Mặc dù mới phát triển tại huyện miền núi Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh hơn 2 năm nay.
Nhưng sản phẩm từ cây tranh đào đã mang lại điều kiện kinh tế tốt hơn cho người dân.
Sản phẩm này cũng được huyện lựa chọn đăng ký là một trong 8 sản phẩm OCOP.
Tức là mỗi xã một sản phẩm của địa phương.
Khu đồi trồng 200 cây nhãn nhiều năm nay cho thu hoạch hàng chục tấn mỗi năm.
Anh Vũ Văn Thiết đã phá bỏ bao nhiêu vốn liếng tích cóp được.
Anh đầu tư trồng tranh đào. Qua các lần giới thiệu tại hội chợ xuân.
Hội trợ thương mại du lịch quốc tế Việt Trung.
Sản phẩm này đã được các đối tác ở Móng Cái, Hưng Yên, Hải Phòng đặt hàng thường xuyên.
Riêng quả tươi cũng có đơn vị sẵn sàng bao tiêu toàn bộ mỗi vụ.
Rất bất ngờ khi hướng đi thành công này lại đến từ lý do ngẫu nhiên.
Hiện tại gia đình có gần 2 hecta trồng cây tranh đào.
Mà hàng năm thì thu quả chanh đào và làm ra sản phẩm chanh đào mật ong ra thị trường luôn.
Doanh thu thì làm cái nghề lông này thì lấy công làm lãi theo doanh thu.
Cũng không được nhiều, nhưng mà chắc chắn là nó cũng hơn nhiều những thứ cây khác, theo tôi nghĩ thế.
Đối với xã Quảng Thành thì cũng đã được huyện phê duyệt quy hoạch cái vùng trồng cây có múi.
Thì xã Quảng Thành đã lập quy hoạch cái vùng trồng cây có múi là 80 hecta.
Đến nay xã Quảng Thành cũng đã triển khai cho bà con nhân dân để nhân rộng cái mô hình trồng cây có múi.
Đặc biệt là cây tranh đào của anh Thiết.
Và ngoài ra thì bà con dân cũng phát triển trồng thêm các cây có múi khác như là cây bưởi diễn, cây cam.
Đến nay cái diện tích cây có múi trên địa bàn xã Quảng Thành cũng đã nâng lên khoảng độ xấp xỉ 30 hecta.
Cây tranh đào đang cho hiệu quả kinh tế cao và là hướng phát triển mới của huyện Hải Hà.
Nhằm hình thành các vùng sản xuất hàng hóa tập trung cho giá trị kinh tế cao.
Giúp người dân cải thiện đời sống rất nhiều, đồng thời xây dựng thương hiệu cho những sản phẩm đặc trưng của địa phương.